Vào sáng nay ngày 14 tháng 6, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Bảo Yên, Mường Khương, tỉnh Lào Cai cho biết.
Mưa lớn kéo dài trong đêm ngày 13, rạng sáng ngày 14 tháng 6 đã gây sạt lở nhà dân, ách tắc giao thông và ngập úng hoa màu của người dân ở các địa phương.
Tại huyện Bảo Yên, mưa lớn từ 22 giờ đêm ngày 13 tháng 6 kéo dài đến ngày 14 tháng 6 đã gây lũ ống tại các xã Thượng Hà, Việt Tiến, Bảo Hà, Kim Sơn và Phúc Khánh.
Làm ngập úng ba nhà ở và hơn 70 hectare lúa, hoa màu của người dân tại đây. Mưa lớn cũng làm sạt lở đất đá tại nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Tại huyện Mường Khương, mưa lớn làm sạt lở đất gây hư hỏng 9 nhà ở của người dân và 25 hộ bị ngập nước, ngập úng hơn 30 hecta lúa và hoa màu của người dân.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, cơ quan chức năng các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại để sớm có phương án hỗ trợ người dân.
Thưa quý vị, phong trào đi du lịch cắm trại được nhiều người đón nhận tích cực, đặc biệt sau thời kỳ dịch bệnh.
Thay vì thuê nhà nghỉ tại khách sạn thì giờ đây nhiều người đã thích di chuyển gần gũi với thiên nhiên, sống ngay trên chiếc xe của mình.
Bởi vậy, việc những chiếc nhà di động được đưa về Việt Nam nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Chiếc xe kéo cắm trại Caretta Uncle nhập khẩu từ châu Âu đã có mặt tại Việt Nam, đủ không gian và các tiện nghi cơ bản.
Cho một gia đình gồm 4 người trong chuyến đi dài ngày.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là mẫu xe kéo Carreta Uncle cắm trại được nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Chiếc xe này có chiều dài 4.815 mm, chiều cao 2.330 mm, xe có khối lượng 750 kg.
Hành khách có chiều cao gần 1,8 mét có thể đứng thoải mái ở bên trong.
Và cái xu hướng đi du lịch bằng xe ô tô cũng đã phát triển một cách rất là nhanh chóng trong thời gian vừa qua.
Thì cái xu hướng của chiếc xe Carreta Oracle này là một cái xu hướng hoàn toàn mới.
Nhưng mà tận dụng được chiếc xe ô tô của nhà mình để mang chính cái ngôi nhà của mình.
Đi du lịch đến những nơi mình mong muốn và được thỏa sức ngắm cảnh.
Cũng như là sinh hoạt quanh chiếc xe, quanh cái ngôi nhà nhỏ của mình.
Nội thất bên trong chiếc xe kéo Caretta Uncle giống như một phòng khách sạn.
Có đầy đủ tiện nghi như bàn, ghế.
Tủ lạnh, nhà vệ sinh, bồn rửa bát, bếp ga, điều hòa.
Để có thể di chuyển, chiếc xe được kết nối với ô tô qua hệ thống móc kéo.
Cùng với đó, hệ thống điện, phanh khẩn cấp cũng được kết nối.
Khi di chuyển, chiếc xe có thể đạt vận tốc tối đa 100 km trên giờ.
Với cung đường tiêu chuẩn và không chứa người ở trên.
Khi dừng lại, ngôi nhà di động được hạ hai càng và bậc bước giúp tăng tính ổn định và tiện dụng của xe.
Với một cái sở thích cá nhân đó là.
Du lịch khám phá, thích đi trải nghiệm những cái vùng đất hoang dã, hoang sơ ở Việt Nam.
Thì mình đã lựa chọn cái ngôi nhà di động này.
Để cho toàn thể gia đình có thể đồng hành cùng với mình.
Và cho con cái trải nghiệm trên mọi cung đường.
Không phủ nhận chiếc xe kéo Caretta Uncle mang lại nhiều tiện ích cho người sử dụng.
Tuy nhiên, việc sở hữu chiếc xe kéo Caretta Uncle tại Việt Nam.
Quan trọng nhất là vấn đề đăng kiểm.
Chiếc xe đang trong quá trình xin giấy phép đăng kiểm.
Sau khi xong thủ tục này, Caretta Uncle sẽ được cấp giấy phép lưu hành như một chiếc xe thông thường.
Biển số cấp cho loại xe này là biển R, xe remote.
Ngoài ra, giá chiếc xe lên đến gần 900 triệu đồng.
Cũng khiến người dân đắn đo để bỏ ra khi sở hữu nó.
Thưa quý vị, tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952.
Chú phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đầu năm 2019.
Con trai của Huỳnh Tiến là Huỳnh Tài.
Thông qua mạng xã hội đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu ý dân.
Bầu lãnh đạo của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức phản động này.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Huỳnh Tài lôi kéo cha cùng tham gia.
Và đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp.
Tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện Huỳnh Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Vận chuyển trái phép 14 bánh heroin.
Đối tượng Giàng A Thò trú tại bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị tổ công tác liên ngành gồm lực lượng công an và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
hồi mười chín giờ
Ngày 10 tháng 6 vừa qua, tổ công tác liên ngành đang làm nhiệm vụ theo kế hoạch tại khu vực.
Thuộc bản Hủy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé.
Thì phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Thò đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ bao gồm 14 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thò khai nhận số ma túy trên mua của một người Lào.
Tại khu vực biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Thời gian vừa qua, các đối tượng tội phạm trên không gian mạng không ngừng gia tăng hoạt động.
Với rất nhiều chiêu trò thủ đoạn tinh vi khó lường.
Trong đó có hành vi làm giả mạo các trang thông tin điện tử của lực lượng công an nhân dân.
Từ các trang website giả mạo này, chúng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Từ đó gây ra tình trạng mất an ninh trật tự, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân. Số tiền.
Chỉ sau vài cuộc điện thoại. Thủ đoạn lừa đảo của các.
Đối tượng không mới, vẫn là gọi điện thoại mạo danh cơ quan công an đang điều tra chuyên án.
trang trình thống của bộ công an
Tin tưởng khi chúng hướng dẫn chị cài đặt ứng dụng mạo danh Bộ Công an, có hình ảnh hiển thị công an hiệu và mang tên Bộ Công an vào điện thoại di động. Thì chị cứ nghĩ là đấy là công an. Chị nghĩ là trang chính thống của Bộ Công an. Công an đấy lại và người ta cứ dọa dẫm xong là cứ nói là bảo bắt là kiểu ý là để khám nhà các thứ.
Trong khi đó tôi thì đang đi làm mà bây giờ sợ ảnh hưởng đến công việc đấy.
Việc tội phạm công nghệ cao lập các trang website, app mạo danh Bộ Công an.
Và các đơn vị công an khác liên tục diễn ra.
Mới đây nhất, qua công tác.
Theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Công an tp hcm đã phát hiện trang web.
Có dấu hiệu giả mạo trang website của Bộ Công an.
để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này đã được Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nhận diện như sau.
Các đối tượng thì thường là tạo lập các cái ứng dụng.
Các cái app hiển thị các cái tên của Bộ Công an.
VN113.
Hoặc là cônganhanoi.apk.
Ngoài ra thì các đối tượng còn tạo lập.
Có cái giao diện giống với lại.
Website của cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Trên website giả mạo cổng tin điện tử của Bộ Công an.
Có các chuyên mục yêu cầu.
Người dân là đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và điền các cái thông tin cá nhân.
Nhằm mục đích là chúng chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người dân.
Ngoài ra thì trong một số cái chuyên mục trên website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Thì có các cái chuyên mục khi mà người dân đăng nhập vào.
Thì sẽ tự động tải về một cái file là vn84.apk.
Thì đây là một loại mã độc.
Nó có chức năng là sẽ tự động.
Khi mà truy cập vào sẽ tự động cài trên các cái hệ điều hành.
Android nhằm mục đích là trộm cắp thông tin.
Trước những diễn biến này, Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các hoạt động giả mạo cơ quan nhà nước.
Lợi dụng không gian mạng để lừa đảo, xâm hại quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đồng thời tích cực tuyên truyền, nâng cao cảnh giác.
Và hướng dẫn nhân dân sớm phát hiện tố giác các hành vi phạm tội này.
Cái website chính thức của Bộ Công an thì có địa chỉ tại mps.gov.vn và bocôngan.gov.vn.
Đối với lại các website chính thức của công an các đơn vị địa phương.
Có tên miền đều có đuôi .gov.vn.
Website của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Không yêu cầu người dân đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Không đăng tải bất kỳ lệnh bắt, lệnh khám xét hay là các cái thủ tục tố tụng hình sự ở trên mạng internet.
Theo cơ quan công an, thời gian tới, loại tội phạm này không ngừng gia tăng hoạt động.
Và tiếp tục có diễn biến khó lường.
Mục tiêu là chúng vẫn làm giả các website của các cơ quan công quyền.
Đặc biệt là của cơ quan công an nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính vì vậy, việc đề cao cảnh giác của mỗi người dân.
Chính là biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bắt tạm giam Bùi Mạnh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc.
Công ty cổ phần dâu tằm tơ Mộc Châu Sơn La về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra xác định, Bùi Mạnh Hùng trong thời gian giữ chức vụ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu Sơn La.
Đã ký ban hành quyết định giao 52 lô đất trái pháp luật cho 52 hộ gia đình.
Với diện tích 5.200 m hai, thực hiện việc thanh lý tài sản có gắn với diện tích.
Đất trái pháp luật cho các hộ gia đình sử dụng để ở lâu dài với diện tích 2.022,7 m hai.
Việc giao đất trên của đối tượng Bùi Mạnh Hùng không đúng với mục đích sử dụng đất.
Theo quyết định giao đất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Căn cứ kết quả định giá tài sản của Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng tỉnh Sơn La.
Xác định hậu quả do hành vi sai phạm của đối tượng gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ và hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Trần Quang Đường.
Chú huyện Bắc Mê, là cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ huyện Bắc Mê.
Và quyết định khởi tố áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Anh Quang, chú thành phố Hà Giang.
Cán bộ hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến hoạt động khai thác rừng trái phép xảy ra tại xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê.
Qua điều tra xác định, với chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình công tác.
Các bị can Đường và Quang đã không thường xuyên xuống địa bàn để nắm tình hình, kiểm tra thực tế diện tích rừng được giao quản lý.
Dẫn đến để xảy ra tình trạng khai thác rừng trái phép trong thời gian dài.
Gây thiệt hại trên 140 cây gỗ nghiến thuộc gỗ quý nhóm 2 có giá trị trên 7 tỷ đồng. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 6, một xe đầu kéo lưu thông trên đường Kinh Dương Vương, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh đã mất lái.
Và lao lên giải phân cách rồi hút vào trụ điện cao thế.
Và sự cố khiến cho tài xế bị thương, hai trụ bê tông bị đâm sập và giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ cùng ngày, xe đầu kéo biển số 51C23144 do nam tài xế điều khiển lưu thông.
Đến vòng xoay Phú Lâm. Khi rẽ vào đường Kinh Dương Vương, quận 6 thì lao lên giải phân cách.
Đâm gãy ngã hai trụ bê tông lớn rồi va vào trụ điện cao thế bằng sắt.
Tai nạn khiến tài xế xe đầu kéo bị thương, được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi cabin.
Sự cố còn khiến phần đầu xe bị biến dạng hư hỏng nặng.
Hai trụ bê tông xây dựng để bảo vệ trụ điện cao thế bị đâm gãy bật gốc.
Lấy xe sau đó được lực lượng chức năng đưa về trụ sở công an lấy lời khai, kiểm tra chất kích thích.
Ngày 14 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết là trong quá trình tuần tra kiểm soát đã phát hiện.
Bắt giữ hai tàu vận chuyển khoảng 130.000 lít dầu đeo trên biển.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực biển vùng chồng lớn Việt Nam Malaysia khoảng 5 hải lý.
Lực lượng phát hiện hai tàu cá mang số hiệu TG 94457 TS và TG 94456 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Thời điểm kiểm tra trên tàu TG 94457 TS có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Chí Đức.
sinh năm 1981, ngụ thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tàu TG 94456 TS có 5 thuyền viên do ông Hồ Tiến Dũng, sinh năm 1972.
Ngụ Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, các tàu này đang vận chuyển khoảng 130 lít dầu đeo.
Tất cả không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tổ chức dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Được biết cả hai tàu trên đều do ông Nguyễn Hoàng Long có địa chỉ thường trú.
Tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang sở hữu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Nguyễn Phước Tánh.
Sinh năm 1971, tạm trú tại ấp Đa Cần, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Văn Lộc sinh năm 1996, ngụ tại khóm 5 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Và hành vi tàn trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 13 tháng 6, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Trà Vinh.
Phát hiện Nguyễn Văn Lộc điều khiển xe mô tô đi trên đoạn đường thuộc ấp Đa Cần.
Xã Hòa Thuận có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy nên kiểm tra.
Thì phát hiện trên người Lộc cất giấu một bịch ni lông, bên trong chứa tinh thể rắn nghi là ma túy.
Khai thác nhanh, Lộc thừa nhận bịch ni lông trên là ma túy đá vừa mua của Nguyễn Phước Tánh.
Ngụ ấp Đa Cần, xã Hòa Thuận với giá 330.000 đồng về để sử dụng.
Với những thông tin có được, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Nhanh chóng phối hợp với công an xã Hòa Thuận tiến hành kiểm tra nhà của Tánh.
Thì phát hiện thu giữ 22 bịch ni lông với nhiều kích cỡ khác nhau.
Bên trong có tinh thể rắn nghi là ma túy, được cất giấu nhiều nơi trong nhà.
Tại đây, cơ quan công an tạm giữ 115 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc bước đầu, Tánh thừa nhận 22 bịch ni lông cơ quan công an tạm giữ là ma túy đá.
Được biết, Tánh mới chấp hành xong án phạt tù 10 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy vào năm 2000.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền và bắt giữ 15 đối tượng có liên quan.
Vào khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 6, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 15 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống trên địa bàn ấp Dòng Tra.
Xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 5 con gà, số tiền trên 23 triệu đồng.
Xe gắn máy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Kính thưa quý vị, theo báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc tay chân miệng.
Cũng như là lần sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn có chiều hướng tăng cao so với tháng trước.
Khoảng 80% số ca mắc và 100% số ca tử vong do sốt xuất huyết đều tập trung tại địa bàn phía Nam.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tuần qua ghi nhận gần 1.600 ca sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố, tăng 12,3% so với 4 tuần trước.
Đáng chú ý, tỷ lệ ca nặng trong tổng số ca sốt xuất huyết là 1,8.
tăng gần năm lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một là bốn
2021 là 0,4%. Đồng thời, tỷ lệ người lớn sốt xuất huyết nhập viện tăng nhiều lần so với trước đây.
Hôm nay đó là báo cáo với các anh chị là cái số tử vong của mình là người lớn là chiếm đa số.
Tức là chứng tỏ rằng là sốt xuất huyết không chỉ là trẻ em mà bây giờ kể cả người lớn mà thậm chí nó nhiều hơn.
Trẻ em mà hiện nay thì cái số mình nó cũng đang xấp xỉ.
Và như vậy thì cái phòng ngừa là cái hết sức quan trọng.
Đặc biệt là chúng tôi cũng truyền thông những dấu hiệu mà.
Tại vì có một số trường hợp mà khi mà bệnh nhân đến các cơ sở y tế thì cũng được tư vấn là bây giờ về theo dõi ở nhà.
cũng có một số trường hợp không nhất thiết tất cả đều phải nhập viện
Nhưng mà khi về nhà rồi phải biết những cái triệu chứng nào là nó có dấu hiệu của nặng.
Phải đến ngay các cơ sở y tế.
Thì để khi đó thì các cái nhân viên y tế, các bác sĩ sẽ hướng dẫn và cần thiết thì đưa vô nhập viện thì do các bác sĩ quyết định.
Tỉnh thành phía Nam có số ca mắc sốt xuất huyết cao hơn 50 ca trên 100.000 dân tính từ 5 tháng đầu năm đến nay.
Chuột sốt xuất huyết lưu hành tại phía Nam chủ yếu là DENV 1 và DENV 2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tuần qua, phát hiện 123 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Phát sinh ở 77 phường xã thuộc 18 trên 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tăng 12 ổ dịch mới so với trước.
Thì ai cũng nói là chống dịch là chuyện của ngành y tế.
Nhưng mà này đặc thù dữ lắm.
Diệt lăng quăng là việc của cộng đồng.
Tại sao nói vậy? Đừng nói là bán việc cho cộng đồng.
Mà là tại vì chính mỗi người dân mình đang nuôi lăng quăng.
Tại vì lăng quăng này chỉ sống trong nhà thôi.
Do đó khi mà có chiến dịch diệt lăng quăng hoặc là khi xử lý ổ dịch.
Thì người dân cần hợp tác.
Ví dụ miền Tây họ thích chứa nước mưa.
Thì nó là những cái vật chứa nước mưa.
Miền Đông là những vật phế thải.
Thì mình xoáy vô vật phế thải.
Vậy thì người dân họ chỉ nhớ là các cái vật dụng đó phải được dẹp.
Thì thông qua truyền hình là truyền hình thông đại chúng nè.
Thông qua các cái đội ngũ cộng tác viên.
Hoặc là thông qua sát dân nhất là các tổ trưởng tổ dân phố.
Chính họ sẽ là những người giúp cho chúng ta truyền thông tốt hơn cho người dân.
Theo dự báo thời gian tới.
Số ca sốt xuất huyết nặng có thể tiếp tục tăng nhanh và cao hơn nhiều so với 2 năm cùng kỳ.
Để hạn chế số ca mắc và tử vong.
Ngành y tế tp hcm đã tổ chức nhiều buổi tập huấn kiểm tra trực tiếp.
Các ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Đồng thời vận động các cơ sở y tế tư nhân tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là ý thức của người dân.
Cùng ngành y tế phòng chống sốt xuất huyết bằng nhiều biện pháp đã tuyên truyền từ trước tới nay.